Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang lấy ý kiến góp ý dự thảo nghị định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực lao động, bảo hiểm xã hội, đưa người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Trong đó có một chương quy định về hành vi vi phạm và hình thức xử phạt đối với vi phạm trong lĩnh vực bảo hiểm xã hội.
Theo đó, dự thảo nghị định quy định phạt cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng đối với người lao động có hành vi thỏa thuận với người sử dụng lao động không tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc, bảo hiểm thất nghiệp hoặc tham gia không đúng mức quy định.
Người sử dụng lao động bị phạt tiền từ 12% đến 15% tổng số tiền phải đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp tại thời điểm lập biên bản vi phạm hành chính.
Nhưng tối đa không quá 75 triệu đồng với một trong các hành vi.
Trốn đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp, chậm đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc, bảo hiểm thất nghiệp, chiếm dụng tiền đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp.
Đối với hành vi trốn đóng hoặc chiếm dụng của toàn bộ người lao động thuộc diện tham gia bắt buộc, chủ sử dụng lao động sẽ bị phạt từ 18 đến 20% tổng số tiền phải đóng, nhưng tối đa không quá 75 triệu đồng.